Chào mừng quý vị và các bạn đến với khung giờ quen thuộc của chương trình Điểm tựa tương lai.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay việc tuyên truyền chính sách pháp luật bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế trên mạng xã hội rất cần thiết và đang được bảo hiểm xã hội các địa phương.
Đẩy mạnh bằng nhiều hình thức.
Bên cạnh đó, ngành bảo hiểm xã hội cũng đang tích cực khai thác những ưu điểm của mạng xã hội.
Có sự lan tỏa và tính tương tác cao, phù hợp với thị hiếu, thói quen của nhiều người.
Nhất là tầng lớp lao động trẻ.
Đây cũng chính là nội dung chính trong chương trình Điểm tựa tương lai tuần này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Những năm gần đây, mạng xã hội đã có những bước phát triển mạnh mẽ.
Tác động lớn tới đời sống kinh tế xã hội.
Với những tính năng đa dạng cho phép người dùng kết nối.
Chia sẻ thông tin một cách nhanh chóng và hiệu quả.
Truyền thông mạng xã hội đang ngày càng khẳng định vị trí.
Vai trò và hiệu quả của mình trong công tác truyền thông nói chung.
Và truyền thông chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế nói riêng.
Đồng thời mạng xã hội cũng giúp cho người dân dễ dàng tra cứu.
Tiếp cận kịp thời chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Những thay đổi về chính sách cũng như hoạt động của ngành bảo hiểm xã hội.
Với lợi thế của không gian mở trên mạng xã hội.
Hình thức livestream về chính sách bảo hiểm xã hội.
Không khống chế số người tham gia trong một lần tổ chức.
Việc tương tác trực tiếp giúp đại lý và khách hàng tiềm năng.
Trao đổi được rõ ràng hơn về chính sách, những băn khoăn, lo lắng của người tham gia.
Việc tương tác trực tiếp không chỉ có tác dụng đến một khách hàng được tư vấn.
Mà có giá trị truyền thông với tất cả người tham gia.
Và cả những người không tham gia trực tiếp có thể xem lại một cách dễ dàng.
Đối với mạng xã hội, nếu được sử dụng đúng cách.
Thì cũng sẽ là một cái công cụ rất là hữu ích.
Cho cái công tác truyền thông chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Hiện nay thì cũng bất kể ai, người dân khi mà có cái điện thoại thông minh.
Một cái máy tính cá nhân, tính bảng chẳng hạn.
Có kết nối internet thì đều có thể là tham gia mạng xã hội.
Đối với mạng xã hội thì cũng đang rất là phát huy cái vai trò.
Là một cái công cụ rất là hữu ích giúp cơ quan bảo hiểm xã hội.
Tuyên truyền về chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Một cách nhanh chóng và hiệu quả và cái chi phí cũng rất là ít.
Đồng thời với cái mạng xã hội thì cũng đã giúp cho người dân cũng dễ dàng tra cứu.
Cũng như là tìm hiểu, tiếp cận kịp thời về cái chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Nhất là những cái thay đổi về chính sách cũng như là hoạt động của ngành bảo hiểm xã hội.
Tuyên truyền nói chung và tuyên truyền về chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế nói riêng.
Thì cái mạng xã hội thứ nhất là cái mạng ai rộng nhất và có thể nói là tiện nhất.
Đồng thời là cái diễn đàn tôi nghĩ là thường xuyên nhất và nó tiện lợi.
Tạo cho người lao động, người dân được tiếp xúc với cơ quan nhà nước.
Một cách gián tiếp và nó thật hiệu quả.
Bởi vì là một cái vướng mắc thôi, lẽ ra nếu mà anh không dùng mạng xã hội.
Thì anh phải đến cơ quan.
Đến cơ quan thì thứ nhất.
Là người dân cũng rất là ngại.
Thứ hai là cái đối tượng bảo hiểm xã hội là toàn dân rất đông.
Nhưng mà đến là có mỗi người hỏi một câu như thế thì chúng tôi cũng không thể có thời gian được.
Thì tôi nghĩ là cái mạng xã hội đây là cái diễn đàn.
Để người dân người ta có thể bày tỏ về quan điểm, rồi là về cái nhận thức.
Rồi người ta có tạo cái sự mối quan hệ gắn bó giữa cơ quan bảo hiểm xã hội và người dân.
Nó thân thiện.
Tại Lạng Sơn, hình thức livestream truyền thông trực tiếp qua Internet tư vấn bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Qua fanpage Bưu điện tỉnh bắt đầu triển khai từ tháng 2 năm 2020.
Trên nền tảng trang Facebook đã có sẵn của đơn vị.
Qua khảo sát ban đầu của Bưu điện tỉnh, hầu hết các buổi giao lưu về chính sách bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội tự nguyện nhận được sự quan tâm của nhiều người dân với số người tham gia, chia sẻ.
Và lượt tương tác khá đông, tăng theo từng buổi.

Đặc biệt là cái dịch bệnh Covid thì tất cả mọi người cũng đã biết và những cái quy định để chúng ta cùng nhau phòng tránh dịch bệnh đó cho xã hội.
Và trong cái tình hình đó thì cái việc đưa ra là chúng ta phải tuyên truyền như thế nào.
Công tác tuyên truyền của chúng ta là không thể gián đoạn.
Vì những cái trăn trở như thế thì chúng tôi cũng đã cùng họp bàn và cũng đề xuất với Bảo hiểm xã hội tỉnh triển khai một cái hình thức tuyên truyền mới.
Tận dụng cách mạng công nghệ 4.0, tận dụng về mạng để chúng tôi tuyên truyền các trang mạng xã hội bằng các hình thức live stream.
Và chúng tôi cũng tổ chức rất là quy mô và quy củ.
Sau 2-3 buổi mà thực hiện cái cách là thử nghiệm thì chúng tôi cũng đã thành lập hẳn một cái ban chỉ đạo.
Và trong đấy một cái tổ thực hiện và có giao nhiệm vụ rất cụ thể.
Từ cái chuẩn bị cái phòng đến.
Chuẩn bị cái việc là người hướng dẫn như thế nào.
Sau những cái việc này chúng tôi cũng phối hợp về mặt chuyên môn với lại bảo hiểm xã hội tỉnh.
Và cách tiếp cận rồi đào tạo các cái bạn thuyết trình, các cái bạn hướng dẫn tương tác với lại ở trên các cái bạn tương tác trong các cái buổi livestream này.
Việc livestream này thì xuất phát ban đầu là do những cái khó khăn từ việc phòng chống dịch bệnh Covid.
Thế nhưng mà hiện nay thì chúng tôi vẫn đang kéo dài và duy trì.
Bởi vì chúng tôi nhận thấy là cái chương trình livestream này mang lại khá.
Là nhiều lợi ích.
Thứ nhất là về hội nghị thì khi bắt đầu tổ chức một hội nghị thì chúng tôi chỉ tổ chức được một địa điểm thôi.
Thường là một hội nghị đấy thì thường khoảng tầm 50, 60 khách hàng tham gia tại hội nghị thì sẽ giới hạn cái số người tham gia.
Thế nhưng mà qua hình thức live stream này thì tôi nhận thấy là không giới hạn số người.
Với chương trình livestream này thì việc comment cũng như là inbox lại cho các trang fanpage của Bưu điện tỉnh Lạng Sơn thì cũng nhận lại được sự cái phản phản ánh cũng khá là tích cực.
Và mọi người cũng đặt câu hỏi.
Nhiều hơn, chúng tôi được giải đáp nhiều hơn.
Có rất là nhiều câu hỏi mà khi đi hội nghị là chúng tôi chưa nhận được.
Thế nhưng mà qua các cái chương trình livestream này thì chúng tôi cũng nhận được các cái phản hồi cũng như là đã trả lời được những cái câu hỏi đó.
So với cách truyền thông qua hệ thống đại lý, tuyên truyền qua hội nghị thì cách làm này tiết kiệm chi phí hơn, nhiều tiện ích, bắt kịp với xu hướng của truyền thông hiện đại.
Theo thống kê đến nay, mặc dù tình hình dịch Covid diễn biến phức tạp, nhưng Bưu điện tỉnh Lạng Sơn đã hoàn thành 60% chỉ tiêu kế hoạch đã đề ra trong năm 2020 về phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện trên địa bàn.
Và chúng tôi thấy được rằng cái việc mà tuyên truyền qua cái trang mạng này nó đã có những cái tác động rất là tốt.
Thứ nhất là để cho mọi người có thời gian để tham gia.
Tránh việc người ta không tham gia được hội nghị trực tiếp hoặc chúng ta đến nhà không gặp.
Thì hiện nay cái việc mà tương tác trên trang mạng là người ta có thể hoàn toàn chủ động, người ta tham gia, người ta tìm hiểu rất là kỹ.
Và sau đó người ta sẽ biết cái lịch live stream của chúng tôi và người ta sẽ tương tác ở trên lịch live stream đó.
Và người ta có những cái đăng ký qua cái trung tâm chăm sóc khách hàng của Bưu điện Việt Nam.
Thì người ta đăng ký thẳng như thế, rồi đăng ký đến các cái trang mạng của Bưu điện tỉnh Lạng Sơn cũng như Bưu điện Việt Nam.
Và chúng tôi cũng đã phát triển có những kết quả qua những đối tượng đó.
Và đây là một hình thức mà trong thời gian.
Tới thì Bưu điện tỉnh Lạng Sơn sẽ tập trung để làm tốt hơn, hay hơn nội dung và có thể đổi mới những cái phương pháp để tiếp cận đến các cái đối tượng trong các tầng lớp nhân dân để làm sao là các cái đối tượng tiếp cận là phù hợp nhất.
Bảo hiểm xã hội Lạng Sơn cũng sẽ tăng cường đẩy mạnh cái công tác truyền thông qua mạng xã hội nhằm tuyên truyền kịp thời.
Đưa những chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế đến với người dân một cách nhanh nhất và hiệu quả nhất.
Trên cái trang mạng xã hội cũng sẽ được sử dụng như là một cái kênh tuyên truyền chính thức của cơ quan bảo hiểm xã hội.
Thông qua cái mạng xã hội này thì Bảo hiểm xã hội tỉnh cũng đã kịp thời tuyên truyền những vấn đề nóng, những dư luận mà đang được quan tâm trên mạng xã hội của đơn vị.
Nhằm kịp thời cung cấp những cái thông tin, những cái giải đáp những cái thắc mắc cho người lao động cũng như người dân về cái chế độ chính sách bảo hiểm xã hội. Nội dung.
Tuyên truyền thì cũng sẽ được thực hiện đa dạng và theo những cái chủ đề của từng giai đoạn cụ thể, đặc biệt là nhấn mạnh vào cái tính ưu việt, ý nghĩa nhân văn của chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn, ngoài việc triển khai tổ chức hội nghị tuyên truyền chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế hộ gia đình thông qua các hội nghị.
Bảo hiểm xã hội huyện còn thực hiện tư vấn chính sách bảo hiểm xã hội, giải đáp những vướng mắc của người dân trên địa bàn thông qua trang fanpage bảo hiểm xã hội của huyện.
Hình thức này giúp việc tư vấn chính sách đến người dân được cụ thể hơn, người dân tiết kiệm được thời gian đi lại mỗi khi có những vướng mắc cần giải đáp.

bảo hiểm xã hội huyện hữu lũng tỉnh lạng sơn ngoài việc triển khai tổ chức hội nghị tuyên truyền chính sách bảo hiểm xã hội bảo hiểm y tế hộ gia đình
Thông tin, giải đáp vướng mắc cho người dân và doanh nghiệp, góp phần tạo sự lan tỏa tính nhân văn của các chế độ, chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp đến mọi tầng lớp nhân dân, góp phần xây dựng hình ảnh ngành bảo hiểm xã hội ngày càng thân thiện, hiện đại, tạo sự hài lòng của tổ chức và cá nhân.
Thưa quý vị và các bạn, việc sử dụng mạng xã hội, ứng dụng công nghệ thông tin trong phát triển người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Đang phát huy hiệu quả tích cực. Loại hình truyền thông này không chỉ mang tính tình thế trong tình hình dịch COVID-19 mà cần được coi trọng bởi sở thích, thói quen của người tham gia đang dần thay đổi.
Nhất là tầng lớp lao động trẻ sử dụng rất nhiều điện thoại thông minh, thích sự tương tác nhanh chóng. Việc tổ chức thực hiện cũng khá đơn giản, ít tốn kém và chỉ cần nắm vững các kiến thức về chính sách bảo hiểm xã hội để có thể trả lời trực tiếp cho người xem.
Xuất phát từ thực tiễn phát triển của truyền thông mạng xã hội và.
Những yêu cầu cấp thiết cần đổi mới, nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác truyền thông trong thời kỳ công nghệ số. Có thể thấy việc ứng dụng truyền thông mạng xã hội trong truyền thông chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế cần có những đột phá mới.
Cần sớm xác định tính chính danh và chính thống các trang mạng xã hội tuyên truyền về chính sách bảo hiểm xã hội. Điều này sẽ giúp các tổ chức cá nhân khi tìm hiểu thông tin trên các fanpage nhận biết được đâu là trang cung cấp thông tin chính thống của hệ thống bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đẩy mạnh quảng bá, giới thiệu nhằm gia tăng nhanh số thành viên, số người theo dõi trang bằng nhiều hình thức đa dạng, lựa chọn tổ chức livestream một số hội nghị, hội thảo phù hợp để tăng tính tương tác trực tiếp, vì tương tác trực tiếp chính là giải pháp truyền thông page hữu hiệu nhất.
Đổi mới mạnh mẽ hình thức thể hiện các thông tin truyền thông trên mạng xã hội, phù hợp với đặc điểm, nhu cầu tiếp nhận thông tin của người sử dụng mạng xã hội nói chung và sử dụng mạng xã hội trên các thiết bị điện tử di động nói riêng.
Thông tin cần ngắn gọn, sinh động, dễ nhớ, dễ hiểu, tác động mạnh mẽ đến trực quan, với thời lượng không nên dài quá 3 phút, phục vụ được các nhóm đối tượng có đặc điểm khác nhau. Bên cạnh đó, tăng cường các livestream truyền thông chính sách để tương tác trực tiếp với người sử dụng mạng xã hội và tăng hiệu quả truyền thông.
Cần hướng dẫn để bảo hiểm xã hội các tỉnh, thành phố khi thành lập fanpage sẽ có hình thức thể hiện thống nhất nhằm tạo ra đặc điểm nhận dạng và thương hiệu cho các fanpage của ngành bảo hiểm xã hội.
Hiện nay, cổng trang thông tin bảo hiểm xã hội các tỉnh thành phố đã được thống nhất cú pháp tên miền, có thể sử dụng ngay cú pháp tên miền này để làm tài khoản đăng nhập và đặt tên fanpage sẽ tạo được sự thống nhất trong toàn hệ thống.
Cần nghiên cứu sớm có quy tắc ứng xử của cán bộ, viên chức ngành bảo hiểm xã hội khi tham gia mạng xã hội. Hiện có nhiều bộ, ngành, tổ chức chính trị xã hội đã ban hành quy tắc ứng xử của cán bộ, viên chức, người lao động, hội viên thuộc đơn vị.
Trên thực tế, đã có không ít đơn vị, tổ chức gặp khủng hoảng truyền thông khi cán bộ, viên chức, người lao động, hội viên, đoàn viên của cơ quan, tổ chức mình phát ngôn hoặc có hoạt động thiếu chuẩn mực trên mạng xã hội. Vì vậy, việc ban hành quy tắc ứng xử cho cán bộ, viên chức, người lao động ngành bảo hiểm xã hội khi tham gia mạng xã hội là hết sức cần thiết.
Để thực hiện được tất cả các nội dung trên, cần kiến nghị các cơ quan chức năng sớm ban hành cơ chế tài chính cho việc xây dựng, duy trì, phát triển, quản trị và vận hành fanpage phục vụ công tác truyền thông, thực hiện nhiệm vụ chính trị.